Hòa trong không khí đón xuân của cả nước, Đại sứ quán Việt Nam tại Liên bang Nga mới đây đã long trọng tổ chức Tết cộng đồng.
Chào đón năm mới Canh Tý 2020 cho toàn thể cán bộ nhân viên đại sứ quán, các cơ quan bên cạnh đại sứ quán và gia đình.
Cùng đại diện bà con cộng đồng người Việt đang sinh sống, làm ăn và học tập tại Moscow và một số địa phương khác của Liên bang Nga.
Năm 2019 vừa qua, tập thể cán bộ nhân viên Đại sứ quán Việt Nam tại Nga đã nỗ lực hoàn thành tốt mọi nhiệm vụ được giao.
Và được bình chọn là đơn vị lao động xuất sắc. Đại sứ đã cảm ơn sự hỗ trợ phối hợp chặt chẽ của Hội người Việt Nam tại Nga.
Các hội đoàn, các tổ chức và cá nhân trong việc tổ chức thành công các hoạt động của năm chéo hữu nghị Việt Nga 2000.
Trong đó có các chuyến thăm Liên bang Nga của Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc và Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân.
Trong không khí ấm áp và tràn đầy hương vị của ngày Tết cổ truyền, tất cả đã cùng nâng ly chúc mừng năm mới, chúc nhau sức khỏe và an bình.
Các tiết mục văn nghệ ca ngợi Bác Hồ, mừng Đảng, mừng xuân càng làm những người xa xứ thêm nao lòng hướng về Tổ quốc.